Sau hơn một ngày tích cực triển khai tìm kiếm, lực lượng chức năng đã tìm thấy hai ba lô.
Trong đó một ba lô có giấy tờ tùy thân của du khách tại một bãi sậy cách nơi nạn nhân gặp nạn là khoảng 1,5 cây số.
Đây là hai nữ du khách không may gặp nạn khi mà qua cầu treo trên suối Klong Khanh.
Xã Đại Trai, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng bị lũ cuốn mất tích vào chiều ngày 29 tháng 11.
Lực lượng chức năng đã huy động gần 200 người cùng nhiều trang thiết bị chuyên dụng và được chia thành nhiều tốp tìm kiếm hai nữ du khách mất tích.
Phạm vi tìm kiếm hai nạn nhân đã được mở rộng thành 5 km.
Theo lãnh đạo huyện Lạc Dương, thì mưa lớn đã làm cản trở công việc tìm kiếm nạn nhân.
Và không thể sử dụng flycam bay tìm dọc theo suối như là phương án ban đầu.
Bên cạnh đó, mưa lớn và nước chảy xiết khiến cho thợ lặn chuyên nghiệp cũng không thể lặn tìm kiếm nạn nhân.
Và liên quan đến vụ việc du khách bị lũ cuốn, thì ngày 30 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản đề nghị quân đội, công an tỉnh, huyện Lạc Dương.
Huy động các lực lượng phối hợp tổ chức tìm kiếm cứu nạn, đồng thời cũng cần phải làm rõ trách nhiệm của đơn vị tổ chức tour và các bên liên quan.